Nhằm kêu gọi, động viên toàn thể dân tộc phát huy mọi khả năng, cống hiến to lớn cho cách mạng.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Hơn 70 năm đã trôi qua, nhưng lời kêu gọi đó vẫn đầy tính hiện thực.
Luôn luôn thúc giục tinh thần thi đua của mỗi người dân Việt Nam yêu nước.

Lừ đã được gửi gắm cả vào trong hành động. Trên tất cả, đó là cảm tình với hình ảnh người chiến sĩ biên phòng, với những câu chuyện về anh lính bộ đội Cụ Hồ trên từng trang sách, từ.

Trong thời gian quân ngũ, nhờ sự cố gắng rèn luyện của bản thân và được sự quan tâm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La, Lư đã được cử đi học tại trường trung cấp biên phòng 2 ở Bà Rịa Vũng Tàu.

Khi triển khai được giao nhiệm vụ xuống địa bàn thì bản thân đồng chí đã cũng có thực hiện cái ba cùng bốn bám cùng với nhân dân.
Bây giờ đồng chí Lừ đã chuyển sang làm công tác vận động quần chúng tại bản Nong Phụ.
Nhưng ký ức về những ngày đầu bắt tay với nghiệp dạy chữ tại bản Co Muông thì vẫn còn nguyên vẹn.
Co Muông là một trong hai bản xa xôi nhất của xã Mường Lạn, một xã giáp biên, không điện lưới, địa hình treo leo, ngày mưa thì gần như giao thông bị tê liệt hoàn toàn, điều kiện kinh tế, văn hóa, xã hội đặc biệt khó khăn.
Nơi đây chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông sinh sống và tỷ lệ người dân mù chữ còn rất cao.
Khi đến địa bàn thì tôi cảm nhận một điều rằng là cái nhận thức của các bậc phụ huynh ở đây còn rất là hạn chế.
về cái việc cho con em ra đường các bậc phụ huynh ở đây còn rất là hạn chế
Có những hộ gia đình mà tôi đến nhà mà con đang ăn cơm mà cả có cả gà cả vịt là ăn chung còn không biết đuổi.
Vì họ luôn tâm niệm rằng là chỉ có đi trồng ngô trồng lúa thì mới có ăn.
Thế tuy nhiên là họ chưa biết được cái việc là áp dụng khoa học kỹ thuật là cần con chữ.
Đầu năm 2018, lớp học xóa mù chữ tại bản Co Muông đã được khai giảng.
Vàng Lao Lừ là người trực tiếp giảng dạy kiêm.
khi ấy bản co muông đã được khai giảng
Co Muông chưa có điện lưới, lớp học lại tổ chức vào buổi tối.
Nguồn điện duy nhất là từ điện nước tại chỗ chỉ thắp được bóng đèn 15W.
Không đủ ánh sáng, lớp học phải soi đèn pin để chiếu sáng thêm, thậm chí phải thắp cả nến.
Sau này, một số doanh nghiệp trên địa bàn có ủng hộ công trình điện năng lượng mặt trời cho lớp học.
Nhưng vào những ngày trời mưa hoặc âm u thì điện mặt trời cũng không đủ để sử dụng.
Sau hơn một năm ăn ngủ.
Lớp học xóa mù chữ ở bản Co Muông đã hoàn thành chương trình đề ra.
Kết quả nghiệm thu, các học viên tham gia đi học đều đặn, thường xuyên.
Học viên đều biết đọc, biết viết và tính được những phép toán đơn giản.
Chúng em được thầy Lị lên dạy.
Em đã biết đọc, biết viết rồi.
Dạ, cảm ơn nhiều.
Kết quả đạt được tuy còn khiêm tốn.
Nhưng đó là những ngày dài khắc phục khó khăn.
Dồn mọi tâm huyết vào từng trang giao án dưới ánh nến leo lét.
Xuyên những đêm dài chăn trở.
Để mỗi bài giảng, kiến thức đến với các học viên gần gũi, dễ hiểu, dễ tiếp thu.
Bên cạnh việc giảng dạy lớp xóa mù chữ.
Vàng Lao Lừ còn tham gia tuyên truyền, tham mưu, củng cố hoạt động của ban quản lý bản.
Hướng dẫn nhân dân phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Như mô hình trồng cây.
Ăn quả trên đất dốc, chăn nuôi gia súc gia cầm, vệ sinh làng bản.
Lừ hiểu rõ, muốn người Mông nghe và làm theo.
Thì cách duy nhất là mình phải làm trước và phải làm thành công.
Đến nay, nhân dân địa phương đã xóa bỏ tập quán du canh du cư.
Từng bước biết làm ăn, phát triển sản xuất.
Những cái việc làm của đồng chí Lư cũng như là việc làm của cán bộ chiến sĩ Mường Lại.
Thì đó là thể hiện cái tinh thần thi đua yêu nước, thi đua yêu nước.
Và mong mỏi đóng góp một cái phần nào sức trẻ.
Để mà mong cho bà con nhân dân có cuộc đời sống ấm no.
Và cái trình độ dân trí được nâng lên.
Những việc làm tuy nhỏ, chỉ đơn giản xuất phát từ trái tim của một người con núi rừng.
Lừ cũng chẳng nghĩ những việc làm ấy của mình lại đưa anh vinh dự là một trong 70 điển hình.
Được vinh danh tại.
Lễ tuyên dương các điển hình tiên tiến diễn ra tại thủ đô Hà Nội năm 2000.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Các cái việc làm hay, các cái mô hình tốt của các tập thể.
Cũng như là các cá nhân trong lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh năm qua, trong những năm qua.
Để thực hiện cái việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Hồ Chí Minh.
Là xuất phát từ cái.
Tinh thần, tình cảm.
Thứ nhất là đối với lại sự yêu mến với Bác.
Thứ hai là với cái nhiệm vụ chính trị của mình.
Thứ ba là cái sự giác ngộ của mỗi cán bộ đảng viên.
Khi học tập các nội dung về tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thì các đồng chí đã thể hiện bằng các cái việc làm hết sức là cụ thể trong cái việc thi đua ái quốc.
Nói đến thành tích của cá nhân Trung úy.
Vàng Lao Lừ.
Là để nói đến những đóng góp của tập thể cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Trong sự góp sức chung với sự nghiệp xây dựng một vùng đất giàu truyền thống như tỉnh Sơn La.
Sơn La là một tỉnh miền núi.
Nhiều dân tộc.
Có thể nói là trong một thời gian 3 năm từ khi.
Triển khai chỉ thị 05 về học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó tập trung vào công tác tuyên truyền vận động.
Thực hiện cái chỉ thị.
Các nội dung của chỉ thị.
Đã được các cấp các ngành.
Các đoàn thể.
Và đặc biệt là các cấp ủy cơ sở.
Quán triệt thực hiện học tập.
Với các yêu cầu rất là cụ thể.
Trong 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 CTTW của Bộ Chính trị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Đã tặng bằng khen cho hơn 200 tập thể và cá nhân.
Một tập thể được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.
Các cấp ủy Đảng cơ sở đã khen thưởng gần 1.400 tập thể, cá nhân.
Có thành tích tiêu biểu trong học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến.
Đã có tác dụng tích cực, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng.
Chị Lò Thị Lên, một người phụ nữ dân tộc Thái.
Ở bản Thẩm Bê, xã Tông Lạnh, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Xuất thân từ một gia đình nghèo, chị Lên hiểu hơn ai hết.
Cuộc sống sẽ khó khăn như thế nào, đặc biệt đối với các cháu.
Mồ côi cha mẹ, không nơi nương tựa.
Từ năm 2002 đến nay, chị Len đã nhận nuôi 7 cháu.
Có hoàn cảnh khó khăn, tạo mọi điều kiện để các cháu được ăn học.
Và đến nay có cháu đã trưởng thành và lập gia đình.
Với chị, đó là tình yêu thương, đồng cảm và sự sẻ chia.
Quảng Thị Hằng là một trong số 7 người con.
Nuôi của chị Lên, dù đã lập gia đình nhưng vẫn được sống.
Trong tình yêu thương, bao bọc của gia đình bố mẹ nuôi.
Hoàn cảnh của em lúc nhỏ thì rất là vất vả.
Cũng rất may mắn khi được bố mẹ nhận về làm con nuôi của mình.
Làm con nuôi cả nữa, xong rồi.
Cuộc sống của em rất là khấm khá, hoàn thiện hơn.
Bây giờ em cũng đã lập gia đình rồi.
Không chỉ có vậy, chị Lên còn tặng cho một số hộ gia đình.
Nghèo những con bò giống chỉ với một mong muốn đơn giản.
Từ sự giúp đỡ nghĩa tình này sẽ giúp các hộ gia đình nghèo.
Vơi bớt những khó khăn để vươn lên trong cuộc sống.
Từ những việc làm ý nghĩa này, chị Lò Thị Lên đã là một trong.
Ba phụ nữ tiêu biểu của Việt Nam nhận giải thưởng Cova.
Ở hạng mục Sống đẹp dành cho những việc làm tử tế.
Nhân văn, có sức lan tỏa trong cộng đồng.
Những gương người tốt, việc tốt trên cả nước kể ra thì sẽ còn nhiều, nhiều lắm.
Họ có thể là bất cứ ai, một chiến sĩ bộ đội, công an, một thương nhân.
Một học sinh, một cựu chiến binh hay người lao công quét đường, thậm chí là một cụ già.
Bất cứ ai trong chúng ta đều có thể làm việc tốt.
Trong lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh có đoạn.
Bổn phận của người dân Việt Nam, bất kỳ sĩ, nông, công, thương, binh.
Bất kỳ làm việc gì đều cần phải thi đua.
Và thi đua là.
Yêu nước và yêu nước thì phải thi đua.
Đã nói đến Bác thì nó rất là thiêng liêng.
Bởi vì Bác là con người rất thực tiễn.
Nói cái gì là xuất phát từ cái quyền lợi của đất nước, quyền lợi của nhân dân.
Hà Nội có thể xem là địa phương đi đầu trong cả nước.
Khi ban hành bộ quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức, người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố và quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Đồng thời xác định rõ công tác thi đua khen thưởng là một nội dung quan trọng của công tác Đảng.
Công tác chính trị.
Thông qua thi đua khen thưởng mà phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo của con người.
Và những thành tựu, kinh nghiệm điển hình thúc đẩy phong trào phát triển đi lên.
Với mục tiêu đó thì ban cũng đã tham mưu thành phố ban hành nhiều các cái văn bản để cụ thể hóa các luật thi đua khen thưởng.
Cũng như cái tình hình thực tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và đặc biệt cũng được Trung ương đánh giá là một trong những tỉnh thành phố đứng đầu cả nước.
Trong việc xây dựng các cơ chế chính sách thông qua các việc cụ thể hóa các tiêu chí.
Để người dân, cán bộ công chức biết rằng là người ta thi đua cái gì, thi đua như thế nào.
Qua đó thì người ta phấn đấu đạt được những danh hiệu thi đua hình thức khen thưởng theo quy định.
Kỷ niệm 71 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Là dịp để chúng ta trở lại với những chỉ dẫn của người.
Nhằm chỉ đạo và tổ chức thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua yêu nước và công tác thi đua khen thưởng hiện nay.
Bây giờ mà ta làm được với những cái nội dung mới, nó thiết thực.
Rồi với những cái phương pháp phù hợp mang lại được cái lợi ích, cái hiệu quả cho mọi người, ai cũng tin.
Thế thì những điều Bác dạy có bao giờ mà.
Không đúng.
Bác thường nói là thi đua là yêu nước, mà yêu nước thì phải thi đua.
Hơn 70 năm đã trôi qua kể từ ngày Hồ Chủ tịch ra lời kêu gọi thi đua ái quốc năm một nghìn chín.
Nhưng vẫn còn đó lời kêu gọi của lòng yêu nước và tinh thần thi đua ái quốc.
Vẫn còn đó sức lay động với tính thời sự sâu sắc, vẹn nguyên những giá.

Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.